Từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 9, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Kazakhstan.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đồng chí Võ Văn Thưởng đã có các cuộc gặp và làm việc.
Với lãnh đạo cấp cao của Đảng cầm quyền, Chính phủ và Quốc hội Cộng hòa Kazakhstan.
Trong đó có ông Bauyrzhan Baibek, Phó Chủ tịch thứ nhất Đảng Nur Otan cầm quyền.
Ông Nurlan Nigmatulin, Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Kazakhstan.
Ông Tazin Marat, quốc vụ khanh, cố vấn cấp cao của Tổng thống.
Ông Mukhtar Lilobekdi, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao và Ban lãnh đạo Đảng Cộng sản Nhân dân Kazakhstan.
Tại các cuộc đàm phán tiếp xúc, hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi đảng.
Mỗi nước, tình hình thế giới và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Trao đổi các phương hướng biện pháp thúc đẩy quan hệ trong thời gian tới.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đã thông báo cho phía Kazakhstan về tình hình.
Và những diễn biến phức tạp trên Biển Đông hiện nay, khẳng định lập trường nhất quán của Việt Nam.
Là giải quyết các tranh chấp trên Biển Đông bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Phía Kazakhstan bày tỏ quan ngại trước những căng thẳng và chia sẻ lập trường.
Giải quyết vấn đề bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế và của Việt Nam.
Đảm bảo an ninh an toàn, tự do hàng hải và hàng không trên Biển Đông.